Lúc Nguyễn Đức Công chở hàng thì xe ô tô hết dầu và được một người bản địa giúp đỡ.
Công đã giữ mối liên lạc với vị ân nhân này để rồi sau đó, đường dây mua bán ma túy liên tỉnh được hình thành.
Theo nội dung vụ án, Nguyễn Đức Công sinh năm 1980, trú tại thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Là nhân viên lái xe của một công ty vận tải tại Hà Nội.
Tháng 8 năm 2022, khi chở hàng đến xã Chi Lễ, huyện Quế Phong, Nghệ An thì xe hết dầu.
Tại đây, Công được và Bá Trò sinh năm 1982, chú xã Tri Lễ giúp đỡ và hai bên trao đổi số điện thoại cho nhau.
Sau đó, Trò nhiều lần liên lạc hỏi thăm Công và đặt vấn đề có ma túy bán, rủ Công mua để bán lại.
Đầu tháng 9 năm 2022, Công nói với bạn cùng công ty là Lê Minh Thắng, sinh năm 1989.
chú tỉnh Bắc Giang, biết việc cho bán.
Ma túy, Thắng lấy số điện thoại của Trò liên lạc.
Ngày 5 tháng 9 năm 2022, Thắng liên hệ và hẹn gặp Trò tại Quế Phong để trao đổi hàng.
Hai bên thống nhất cho bán một bánh heroin giá 120 triệu đồng.
Sau khi về Hà Nội, Thắng báo cho Công biết và thống nhất sẽ tìm người mua.
Cuối tháng 9 năm 2022, Thắng đến nhà Nguyễn Văn Thủy, sinh năm 1973.
Chú thành phố Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên, trò chuyện trao đổi về việc mua bán ma túy.
Thủy đồng ý mua của Thắng một bánh heroin với giá 200 triệu đồng.
Thắng và Công thống nhất sẽ đến Quế Phong mua hàng của Trò về bán lại cho Thủy kiếm lời.
Ngày 15 tháng 10 năm 2022, Công đón xe khách từ Hà Nội đi vào huyện Quế Phong gặp Trò mua một bánh heroin.
Công đưa cho Trò 70 triệu đồng và nợ lại 50 triệu đồng.
Trò đồng ý và đi lên khu vực biên giới giáp Lào mua một bánh heroin với giá 120 triệu đồng của một người không rõ lai lịch.
Cho cũng chỉ đưa cho người bán 70 triệu đồng, khất nợ 50 triệu đồng rồi đem ma túy về giao cho Công.
Sau khi trở về, Thắng, Công cùng đến nhà Thủy bàn bạc việc mua bán.
Thủy cầm bánh heroin rồi mang đi ra ngoài 15 phút và cầm về 200 triệu đồng như đã hứa.
Thắng đưa cho Thủy 3 triệu đồng rồi gọi điện cho Trò chuyển trả 50 triệu đồng.
Trò nhận tiền rồi đi trả tiền mua ma túy cho người bán hôm trước.
Thấy vụ việc chót lọt, từ 18 đến 23 tháng 10 năm 2022.
Tuy nhiên lần này, khi Công đang cầm hàng đi xe khách ra Hà Nội thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Cơ quan chức năng xác định và Bá Trò, Nguyễn Đức Công, Lê Minh Thắng và Nguyễn Văn Thủy phải chịu trách nhiệm hình sự về hành vi mua bán trái phép hai bánh heroin, tổng khối lượng là 700,32 gam.
Ngày 25 tháng 12 năm 2023, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An xét xử sơ thẩm đối với 4 bị cáo và Bá Trò, Nguyễn Đức Công, Lê Minh Thắng và Nguyễn Văn Thủy cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tại phiên tòa, ba bị cáo và Bá Trò, Nguyễn Đức Công và Lê Minh Thắng.
Đều thừa nhận hành vi phạm tội như cáo trạng truy tố.
Riêng bị cáo Thủy không thừa nhận hành vi phạm tội và cho rằng mình bị oan.
Tuy nhiên, với những bằng chứng chứng cứ thu thập được trong quá trình điều tra, qua lời khai của các bị cáo, hội đồng xét xử đã có căn cứ khẳng định hành vi phạm tội của bị cáo này.
Hội đồng xét xử nhận định trong vụ án này các bị cáo đều bị áp dụng tình tiết tăng nặng, phạm tội từ 2 lần trở lên, cần xử mức án nghiêm minh mới đủ sức răn đe, phòng ngừa chung.
Tuy nhiên các bị cáo đã thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải về việc làm của mình.
Trong vụ án này, bị cáo Và Bá Trò là người bán ma túy cho các bị cáo còn lại, nên phải chịu trách nhiệm chính.
Các bị cáo Thắng, Thủy và Công là có vai trò ngang nhau.
Xem xét toàn diện vụ án, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Và Bá Trò án tù chung thân, các bị cáo Nguyễn Đức Công, Lê Minh Thắng và Nguyễn Văn Thủy cùng chịu mức án 20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Cặp vợ chồng Hờ mở đại lý ma túy tại nhà.
Trước cám dỗ lợi nhuận khủng từ việc mua bán trái phép ma túy, Lữ Thị Giang và Ngân Văn Hoạch, thôn 1, xã Ia Tơi, huyện Ia H'Drai, tỉnh Kon Tum, dù biết rõ là vi phạm pháp luật nhưng vẫn bất chấp để mở đại lý tại nhà.
Chỉ đến khi tra tay vào còng, cả hai mới nghĩ đến những đứa con thơ. Cuộc sống sẽ ra sao khi cha mẹ vào tù và chắc hẳn phải rất lâu nữa mới có cơ hội gặp lại.
Thôn 1 xã Ia Tơi, huyện Ia H'Drai, tỉnh.

Nhiều gia đình công nhân khác chật vật, nhất là sau dịch Covid-19, rồi vào những tháng cao su rụng lá, mưa nhiều không thể cạo mủ. Thế nhưng chính những bất minh về kinh tế của cặp vợ chồng này đã lọt vào tầm ngắm của trinh sát đồn biên phòng Sa Thầy, bộ đội biên phòng Kon Tum.
Một số người dân cũng báo cho đồn biên phòng biết về việc các đối tượng nghiện hút thường xuất hiện ở nhà Giang Hoạch. Những thông tin trên được báo cáo về cơ quan cấp trên, trực tiếp là Phòng Phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ đội Biên phòng Kon Tum.
Đại tá Trần Minh Lợi.

Trưởng phòng phòng chống ma túy và tội phạm chỉ đạo các ban nghiệp vụ.
Đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm tổ chức xác minh làm rõ các thông tin về vợ chồng Giang Hoạch.
Sau một thời gian tìm hiểu, các trinh sát đã có những thông tin ban đầu về Lữ Thị Giang và Ngân Văn Hoạch.
Lữ Thị Giang sinh năm 1985, quê ở xã Mỹ Lý, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Người phụ nữ này xinh xắn trắng trẻo nhưng cuộc đời truân chuyên.
Giang từng kết hôn ở quê nhà nhưng sau đó cuộc sống không hạnh phúc nên đã ly hôn.
Bản thân nhận nuôi con gái, một thời gian sau Giang gặp có quan hệ tình cảm với Ngân Văn Hoạch.
Sinh năm 1979, quê quán ở xã Tri Lễ, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An và có với nhau một người con trai.
Tháng 6 năm 2019, Giang Hoạch đưa hai con vào làm công nhân cạo mủ cao su tại thôn 1, xã Ia Tơi.
Bản thân Ngân Văn Hoạch là đối tượng sử dụng ma túy, đã hai lần phải đi cai nghiện bắt buộc.
Ngoài làm công nhân cạo mủ cao su, Hoạch và Giang ở nhà làm kinh tế vườn ao chuồng.
Thế nhưng những người làm công chủ yếu là những đối tượng.
Sử dụng ma túy trên địa bàn.
Đặc biệt những người làm công này thường không mang tiền về cho gia đình.
Nên các trinh sát nhận định rất có thể Hoạch đã trả công bằng hàng trắng.
Trước những thông tin này, Đại tá Trần Minh Lợi đã chỉ đạo xây dựng kế hoạch nghiệp vụ.
Thu thập thông tin tài liệu để làm rõ hành vi.
Mua bán, tàng trữ, sử dụng ma túy của Lữ Thị Giang và Ngân Văn Hoạch để có phương án xử lý.
Theo Đại tá Trần Minh Lợi, thời gian qua, tình hình tội phạm liên quan đến ma túy.
Trên địa bàn khu vực biên giới tỉnh Con Tum có chiều hướng gia tăng và diễn biến phức tạp.
Các đối tượng lôi kéo, mua chuộc những thanh niên đồng bào dân tộc thiểu số.
Không có việc làm, lười lao động để tham gia vận chuyển ma túy.
Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng Con Tum.
Đã xác lập nhiều chuyên án triệt phá các đường dây mua bán.
Vận chuyển trái phép ma túy qua biên giới.
Bên cạnh đó, các đơn vị cũng tập trung triệt phá các ổ nhóm, đại lý ở địa bàn biên giới.
Bởi vậy, những mầm mống về ma túy như Lữ Thị Giang và Ngân Văn Hoạch cần phải sớm được triệt phá.
6 giờ 30 phút ngày 5 tháng 3 năm 2024, Lữ Thị Giang dắt xe máy rời khỏi nhà.
Chở con trai đến trường.
Tuy nhiên, Giang tỏ ra khá lo lắng khi liên tục nhìn trước ngó sau xem có ai đi theo mình không.
Các trinh sát của phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng Con Tum.
Và đồn biên phòng Sa Thầy đã xác định được Giang cất giấu ma túy trong người và chuẩn bị giao dịch.
tuy nhiên đội trưởng đánh án
Trường đánh án quyết định chờ cho Giang đưa con đến trường xong mới tổ chức đánh bắt.
Để không gây ảnh hưởng tâm lý xấu đến cháu nhỏ.
Bởi vậy khi Giang vừa rời khỏi tầm khuất của trường tiểu học.
Các trinh sát nhanh chóng khống chế, không để Giang kịp vứt gói nhỏ ni lông màu đen đang cầm trong tay trái.
Biết không thể chối cãi, Giang khai nhận bọc ni lông bên trong có heroin và đang trên đường đi giao cho khách.
Cùng thời điểm này, một tổ đánh án nhanh chóng di chuyển tới nhà ở của cặp vợ chồng này.
Trước những câu hỏi của trinh sát, Hoạch không thể chứng minh được mình vô can với số ma túy mà vợ cất giấu trong nhà.
Hoạch biết rõ Giang mua bán ma túy và cung cấp cho mình sử dụng.
Khám xét nhà ở của Giang và Hoạch, các trinh sát thu được ma túy ở nhiều địa điểm, gồm nhà tròi ngoài vườn.
Trong bao thuốc lá, dưới đáy chai nước ngọt đặt trên bàn thờ, trong tủ quần áo.
Buộc vào túi rồi treo dưới thanh sát giường với tổng trọng lượng 325,234 gram.
Lữ Thị Giang lý giải vì sao.
Phải giấu ma túy ở nhiều nơi.
Em không nghĩ mình sẽ bị bắt, nhưng anh Hoạch nghiện ma túy.
Nên khi nhận ma túy về phải chia nhỏ nhiều nơi để cất giấu.
Nếu anh Hoạch biết thì sẽ sử dụng hết mất.
Khai báo về hơn 300 gam ma túy cất giấu trong nhà.
Lữ Thị Giang cho biết số ma túy này Giang mua của một đối tượng không rõ lai lịch ở quê nhà Nghệ An.
Trong lần về thăm quê dịp Tết Nguyên đán vừa qua.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng, Giang hoạt động rất kín đáo.
Chỉ bán cho khách quen, những mối lạ dù có trả giá cao đến mấy cũng không bán.
Mỗi lần bán hàng cho khách, Giang đều gạt gầm lại một lượng nhỏ.
Để cho Hoạch sử dụng và trả công cho thợ đến làm vườn cho mình.
Giang cũng khai nhận bản thân biết mua bán vận chuyển ma túy là vi phạm pháp luật.
Thế nhưng vì mang lại lợi nhuận khủng nên nhắm mắt làm liều.
Với một bánh heroin Giang mua ở quê có giá 280 triệu đồng.
Vào Con Tum, Giang vừa bỏ mối vừa bán lẻ.
Như số ma túy Giang bị bắt ngày 5 tháng 3, trọng lượng chỉ hơn 3 gram.
Với giá 5 triệu đồng. Và với mỗi tép đủ cho một lần sử dụng, Giang bán với giá 500.000 đồng.
Đây cũng là lý do vì sao trong cuộc sống của những gia đình công nhân khác khó khăn.
Thì gia đình Giang Hoạch lại ngày càng khá giả. Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Xin gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.